Dân Trung Hoa tại Việt Nam. Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chúc mừng đồng chí Hùng Ba được Đảng, Nhà nước Trung Quốc tín nhiệm, bổ nhiệm chức vụ đại sứ tại Việt Nam. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, thời gian qua, kết quả hợp tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc đã góp phần bảo vệ Đảng Cộng sản, chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị và cuộc sống bình an hạnh phúc của người dân, là một trong những quan hệ trụ cột trong quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị đồng chí đại sứ trên cương vị của mình tiếp tục thúc đẩy hợp tác hữu nghị giữa hai đảng, hai nước và Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Trung Quốc ngày càng phát triển lành mạnh, toàn diện trên mọi lĩnh vực.
Đại sứ Hùng Ba cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã dành thời gian tiếp, bày tỏ vui mừng được nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, khẳng định trên cương vị của mình sẽ nỗ lực hết sức mình để thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Trung Quốc trên nhiều lĩnh vực ngày càng phát triển, đi vào thực chất.
Ngay sau buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã chủ trì lễ trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho đồng chí Uông Tế Châu, trưởng đại diện Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc.
Lãnh đạo Bộ Công an luôn đánh giá cao những đóng góp tích cực của đồng chí Uông Tế Châu trong việc củng cố, tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc nói riêng trên nhiều lĩnh vực.
Và sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Uông Chu Văn Yêm đã chính thức thông báo lệnh của Chủ tịch nước công bố 9 luật đã được Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Bao gồm Luật Bảo vệ bí mật nhà nước, Luật Đặc xá, Luật Trồng trọt, Luật Chăn nuôi, Luật Cảnh sát biển Việt Nam, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học, Luật Phòng chống tham nhũng, Luật Công an Nhân dân, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của 37 luật có liên quan đến quy hoạch.
Tại buổi công bố, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tóm tắt nội dung cơ bản của Luật Công an Nhân dân, Luật Đặc xá và Luật Bảo vệ bí mật nhà nước.
Theo đó, Luật Công an Nhân dân năm 2018 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, gồm 7 chương 46 điều, so với Luật Công an Nhân dân năm 2014 tăng 1 điều, sửa đổi bổ sung 40 điều.
Đề cập đến ý nghĩa của việc Luật Công an Nhân dân năm 2018 được thông qua, Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết.
Việc Quốc hội thông qua Luật Công an Nhân dân đã đánh dấu một bước tiến quan trọng trong công tác lập pháp của nhà nước ta.
Chung, lập pháp trong công tác an ninh trật tự của nhà nước ta nói riêng và đặc biệt thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân đối với lực lượng Công an nhân dân.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 được thông qua để thay thế Luật Công an Nhân dân năm 2000.
Đây là một đạo luật hết sức quan trọng, thể chế hóa chủ trương đường lối chính sách của Đảng về xây dựng lực lượng vũ trang nói chung và đặc biệt là tinh gọn bộ máy trong tiến trình để xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Và luật Công an Nhân dân sẽ là cơ sở pháp lý cực kỳ quan trọng để lực lượng Công an Nhân dân tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động có hiệu lực, hiệu quả. Cũng tại họp báo, trình bày nội dung cơ bản luật đặc xá.

Luật bảo vệ bí mật nhà nước được xây dựng trên cơ sở kế thừa những quy định.
Còn nguyên giá trị của pháp lệnh bảo vệ bí mật nhà nước năm 2000 và bổ sung những quy định mới phù hợp với thực tiễn bảo vệ bí mật nhà nước trong tình hình mới.
Tại Hà Nội vào chiều nay, Đảng ủy Văn phòng Bộ Công an phối hợp với Đảng ủy các cục đối ngoại, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính tư pháp.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cục Kế hoạch và Tài chính, Thanh tra Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến học tập.
Quán triệt, tuyên truyền và triển khai thực hiện các nội dung của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, cán bộ chiến sĩ các đơn vị đã nghe quán triệt các nội dung quan trọng được hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 quyết định thông qua về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2000.
Trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Hội nghị học tập quán triệt triển khai thực hiện các nội dung hội nghị Trung ương 8 khóa 12 của Đảng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Có tầm quan trọng đặc biệt trong toàn lực lượng công an nhân dân, giúp cán bộ chiến sĩ nắm vững nội dung cơ bản các nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 của Đảng.
Tạo sự đồng thuận cao về ý chí, hành động trong đảng viên, cán bộ, chiến sĩ, đấu tranh với các quan điểm sai trái thù địch, nhận thức lệch lạc.
Trên cơ sở đó, các đảng bộ bộ phận, các chi bộ xây dựng kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết phù hợp với chức năng, nhiệm vụ của từng đơn vị.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 5 giờ chiều ngày hôm nay.
Mưa lũ đã làm 9 người thiệt mạng và mất tích.
Tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn kết hợp với lượng nước khổng lồ từ cánh đồng đổ về đã khiến cho hơn 100 mét tuyến đường ven biển 129.
Đoạn qua xã Bình Triều, huyện Thăng Bình bị sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống cũng như sự an toàn của người dân nơi đây.
Đường ven biển 129, đoạn qua xã Bình Triều.
Nước lớn 2 ngày qua đã cuốn phăng 100 mét đường nhựa, để lại những hố sâu gần 1 mét như thế này.
Tuy nhiên, hòa 2-2 cũng có nghĩa là chúng ta đã chiếm được một chút lợi thế trong trận chung kết lượt về tại Mỹ Đình vào ngày 15 tháng 12 tới.
Và lúc này thì cảm xúc của người hâm mộ sau trận đấu như thế nào? Chúng ta sẽ cùng theo chân nhóm phóng viên Nguyễn Vũ, Mạnh Tùng. Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị và các bạn. Quả là chúng ta vừa trải qua 94 phút vô cùng nghẹt thở khi theo dõi các tuyển thủ của chúng ta thi đấu trên đất Malaysia. Và ngay bây giờ.
Chúng tôi đang có mặt tại một quán ăn rất là nhỏ thôi, nơi mà các cổ động viên cũng như là hàng chục triệu cổ động viên tại nước nhà.
Đang phải hướng đến các cầu thủ, các tuyển thủ chúng ta thi đấu ở nước ngoài qua những cái màn hình lớn như thế kia.
Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng hỏi xem họ nghĩ gì về kết quả của trận đấu ngày hôm nay.
Vâng thưa bạn, thì bạn nghĩ gì về cái kết quả của trận đấu hôm nay khi các tuyển thủ chúng ta thi đấu ở trên đất Malaysia?
Thực ra thì hôm nay đội tuyển Việt Nam đã thi đấu là các cầu thủ thi đấu rất là tuyệt vời về tinh thần.
Cả về sự nỗ lực mọi thứ mình cảm giác rất là tuyệt vời, rất là hay.
Khi hai bàn dẫn trước, cảm giác nó đi từ hết từ cảm giác này đến cảm giác khác.
Từ tình huống ghi bàn của Huy Hùng, sau đó là đầu tiên là Huy Hùng, sau đó là đến của Đức Huy.
Rất tuyệt vời sau đến pha bỏ lỡ của Đức Chinh và sau đó đến những cái bàn mà mình bị lội ngược dòng.
Nhưng mà cái sự nỗ lực của mình nó cũng rất là xứng đáng.
Đấy, các cầu thủ đã cống hiến hết mình và mình cũng hy vọng là đến lượt về sân Mỹ Đình.
Thì Việt Nam sẽ có những cái, các cầu thủ sẽ cống hiến được những cái khoảnh khắc nó tuyệt vời như này.
Việt Nam vô địch. Vâng, thưa bạn thì bạn tiếc nuối với cái chúng ta đã giành rằng hai bàn thắng rồi nhưng mà chúng ta vẫn để gỡ hòa. Vậy bạn tiếc nuối thế nào với những cái cơ hội khi sau này nhất?
Thực ra thì những cái cơ hội, thực ra thì hôm nay thì do mặt sân nó cũng khá là trơn.
Và cái vì cũng vì cái lý do là sân bãi lên nó cũng rất.
Khó xử lý, rất khó xử lý lên cái tình huống đấy thì thực ra thì cũng tiếc thôi.
Nhưng mà nó là một sự nếu thôi.
Đấy, nhưng mà cũng chính vì cái chuyện nếu đấy thì cái trận lượt về nó sẽ hấp dẫn hơn, nó sẽ hay hơn.
Và nó sẽ tạo được cái khoảnh khắc tuyệt vời cho người hâm mộ.
Mình nghĩ là như vậy.
Và Việt Nam thì mình nghĩ là Mã Lai không có cửa đâu.
Việt Nam vẫn là vô địch trong team của mình rồi.
Thế thì trận đấu ở lượt trận chung kết lượt về trên sân Mỹ Đình.
Thế vậy thì bạn kỳ vọng thế nào vào cái kết quả của trận đấu của đội tuyển Việt Nam và Malaysia trên sân Mỹ Đình?
Kỳ vọng thì mình vẫn tin là Việt Nam sẽ thắng với tỷ số là 2-0. 2-0.
Và Quang Hải sẽ là tỏa sáng.
Và năm nay Việt Nam sẽ có một cái sau một năm tuyệt vời của bóng đá Việt Nam rồi.
Từ U23 đến ASEAN.
Và năm nay các cầu thủ Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo xứng đáng có một cái kết quả.
Thì nó viên mãn đối với cả niềm tin của người hâm mộ, với cả sự cống hiến của các cầu thủ.
Cảm ơn bạn.
Vâng, chúng ta vẫn còn hơn 90 phút nữa, rất là nghẹt thở nữa trên sân vận động Mỹ.
Và đến cuối cùng thì chúng tôi cũng như là các cổ động viên tại khu vực này.
Cũng chỉ biết chúc cho đội tuyển Việt Nam luôn tự tin và giành chiến thắng.
Xin mời trường quay ạ.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Nguyễn Vũ và cũng giống như hàng triệu người hâm mộ Việt Nam.
Chúng tôi cũng luôn lạc quan và tin tưởng vào cơ hội chạm cúp vàng của đội tuyển Việt Nam.
Trong cúp AFF Suzuki Cup 2000.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình hoạt động giao lưu nghệ thuật sân khấu truyền thống Việt Nam Trung Quốc kế thừa và phát triển.
Tại hội thảo, các đại biểu cùng thảo luận làm rõ những dấu ấn của sân khấu Việt Nam trong hội nhập giao lưu với sân khấu Trung Quốc.
Đánh giá thực trạng của sân khấu truyền thống giai đoạn hiện nay, hoạt động chuyên sâu của các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Nhiều giải pháp nhằm thúc đẩy giao lưu, phát triển nghệ thuật truyền thống hai nước cũng được các đại biểu kiến nghị.
Như cơ chế chính sách đặc thù đối với nghệ sĩ, xây dựng đội ngũ kế cận, nâng cao chất lượng nghệ thuật, quảng bá nghệ thuật sân khấu truyền thống trong thời kỳ hội nhập.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động, ban tổ chức đã giới thiệu nhiều tư liệu hình ảnh về nghệ sĩ Mai Lan Phương.
Người có công quảng bá nghệ thuật truyền thống Trung Quốc ra thế giới, thắt chặt tình hữu nghị giữa nghệ sĩ nói riêng, nhân dân Việt Nam Trung Quốc nói chung.